Yêu cầu tỉnh Quảng Trị điều tra làm rõ vụ phá rừng đầu nguồn Bến Hải. Trong những ngày qua, tỉnh Quảng Trị đã tích cực điều tra và truy quét các đối tượng phá rừng phòng hộ trên địa bàn. Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân. Đây là hai đối tượng Hồ Văn Dinh và Hồ Văn Trinh vừa bị Ban Quản lý rừng phòng hộ khu vực sông Bến Hải, Quảng Trị bắt quả tang khi đang đốn hạ 14 cây rừng tự nhiên thuộc tiểu khu 582, địa bàn xã Vĩnh Ô, Vĩnh Linh, Quảng Trị. Em thì mới lần đầu tiên mà vì là em không phải để gỗ bán mà đây là gỗ làm nhà. Em cũng biết phá rừng là em vi phạm rồi. Trước thực trạng phá rừng ở trên địa bàn huyện Vĩnh Linh, theo báo chí đã nêu, từ ngày 3 tháng 8 đến nay, các ngành chức năng của tỉnh Quảng Trị đã triển khai 5 đợt truy quét các đối tượng khai thác rừng trái phép.
Và đã tịch thu trên 53 mét khối gỗ từ nhóm 3 cho đến nhóm 7. Theo chúng tôi thì cái gỗ mà khai thác bằng xe cơ giới này thì chủ yếu là lâm tặc đã.
Bên cạnh việc mở các đợt truy quét các đối tượng phá rừng, tỉnh Quảng Trị cũng đã tổ chức điều tra làm rõ trách nhiệm.
Và cũng đã có những kết luận ban đầu về những sai phạm của các lực lượng chốt chặn, đặc biệt là kiểm lâm. Chúng tôi đã cắt chức điều động đồng chí hạt trưởng hạt kiểm lâm Vĩnh Linh qua công việc khác và kiểm điểm nghiêm túc cán bộ kiểm lâm địa bàn, hạt kiểm lâm Vĩnh Linh và các cái đồng chí ở làm nhiệm vụ ở ban quản lý rừng phòng hộ, tập trung để mà truy tìm các cái tổ chức cũng như cá nhân mà gây.
Xử lý những người làm sai trong việc bảo vệ rừng là việc làm cần thiết.
Bên cạnh đó, tỉnh Quảng Trị cần rút kinh nghiệm trong công tác bảo vệ rừng.
Và nếu không làm tốt công tác này, các đối tượng khai thác trái phép sẽ tiếp tục lợi dụng.
Và triệt hạ không thương tiếc những cánh rừng tự nhiên như thế này.
Chào quý vị và các bạn.
Thưa quý vị, mặc dù hiện tại khu vực Đông Bắc và Đồng bằng Bắc Bộ chưa mưa nhiều.
Tuy nhiên, tại các tỉnh thuộc khu vực Tây Bắc và Việt Bắc đã có mưa vừa đến mưa to.
Có nơi mưa rất to trong đêm qua đến sáng nay.
Tại các tỉnh thuộc khu vực phía Tây Bắc Bộ trong 3 ngày tới, trời mây thay đổi đến nhiều mây.
Có mưa, có nơi mưa vừa đến mưa to và rông.
Cần đề phòng khả năng xảy ra tố lốc, lốc xoáy và gió giật mạnh trong cơn dông.

Từ 24 đến 27 độ, trời mát mẻ.
Sau đó thì từ ngày 14 sẽ có mưa to đến rất to trên khu vực kèm theo các hiện tượng thời tiết nguy hiểm đi kèm.
Khu vực từ Nghệ An tới Thừa Thiên Huế, từ ngày 12 đến ngày 14 thì trời mây thay đổi đến nhiều mây.
Có mưa rào và rông rải rác ở phía bắc khu vực.
Đề phòng có gió giật mạnh trong cơn rông.
Nhiệt độ ngày đêm là từ 24 đến 36 độ.
Nằm ở rìa phía nam của giải thời tiết xấu nên các tỉnh còn lại của miền Trung.
Từ Đà Nẵng trở vào đến Ninh Thuận và Bình Thuận, trời chuyển nhiều mây hơn.
Tuy nhiên, mưa không xảy ra nhiều, có chăng chỉ là những cơn mưa rào cục bộ vào lúc chiều tối.
Ban ngày thì trời oi nóng với nhiệt độ cao nhất đạt ở mức là từ 33 đến 36 độ.
Khu vực Tây Nguyên, thời tiết trong 3 ngày tới trời mây thay đổi đến nhiều mây.
Có mưa, có nơi mưa vừa đến mưa to và rông. Cảnh giác với tố lốc và lốc xoáy cùng gió giật mạnh trong cơn rông.
Nhiệt độ thấp nhất là từ 21 đến 24 độ và nhiệt độ cao nhất là từ 27 đến 31 độ.
Trong khi đó thì khu vực Nam Bộ.
Trời mây thay đổi đến nhiều mây, mưa rông tăng hơn về lượng trong khoảng chiều tối đến đêm.
Có nơi đạt ngưỡng mưa vừa đến mưa to và rông. Nền nhiệt độ tại các tỉnh thành phía Nam.
Thì ít biến đổi hoặc xu hướng giảm nhẹ với nhiệt độ cao nhất là từ 30 đến 33 độ.
Ngoài ra lưu ý vùng ven biển ngoài mưa rông còn có gió Tây Nam mạnh.
Nên biển động, sóng cao và không an toàn cho các hoạt động hàng hải trên khu vực.
Những thông tin về dự báo thời tiết vừa rồi cũng đã khép lại bản tin 113 online cập nhật của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý.
Vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt.